Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa ban hành quyết định về việc thực hiện nghiêm một loạt các biện pháp.
Trong công tác phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn, trong đó khuyến cáo là không ra đường từ 18 giờ tối hôm trước.
Đến 6 giờ sáng ngày hôm sau và thời gian thực hiện là từ 0 giờ ngày 28 tháng 7 đến hết ngày 1 tháng.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, mặc dù địa phương đã áp dụng giãn cách xã hội trên phạm vi toàn tỉnh.
Theo chỉ thị 16 từ ngày 9 tháng 7, nhưng vẫn còn người dân chủ quan chưa chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Cụ thể, lượng người phương tiện ra ngoài khu vực công cộng tham gia giao thông không thuộc trường hợp cấp thiết vẫn còn nhiều.
Do đó, để thực hiện hiệu quả hơn, quyết liệt hơn chỉ thị 16, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu người dân.
Thực hiện nghiêm khuyến cáo không ra đường từ 18 h tối hôm trước đến 6 h sáng hôm sau.
Thời gian thực hiện từ giờ ngày 28 tháng 7 đến hết ngày 1 tháng 8, ngoại trừ những người thuộc 5 nhóm trường hợp.
Gồm cấp cứu, cứu hỏa, các lực lượng làm công tác phòng chống dịch hoặc các lực lượng hỗ trợ.
Theo yêu cầu điều phối để phòng chống dịch của cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Cán bộ phóng viên, biên tập viên các cơ quan báo đài thực hiện nhiệm vụ chính trị trên địa bàn.
Lực lượng công nhân vệ sinh môi trường đô thị, lực lượng xử lý sự cố về điện nước, hệ thống thông tin và hạ tầng kỹ thuật.
Cán bộ công chức viên chức người lao động làm việc tại các cơ quan nhà nước.
Có giấy xác nhận của thủ trưởng cơ quan về việc phân công nhiệm vụ công tác.
Các phương tiện vận tải hàng hóa thiết yếu đưa đón lực lượng phòng chống dịch bệnh.
Phương tiện đưa đón công nhân tại các doanh nghiệp đang thực hiện phương án một cung đường hai địa điểm.
Phương tiện vận chuyển vật tư phục vụ sản xuất, hàng hóa xuất nhập khẩu.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Đồng Nai cũng yêu cầu các cá nhân hộ gia đình kinh doanh.
Tạm dừng các dịch vụ cung cấp đồ ăn thức uống chế biến sẵn, kể cả mua hàng mang về.
thời gian thực hiện từ giờ ngày hai mươi chín tháng bảy
Ngày 29 tháng 7.